So với trung bình 7 ngày trước, số ca bệnh mới ghi nhận ngày 30 tháng 1 đã giảm 46,2%, lượng người tử vong giảm 30.
Mặt khác, tại Hà Nội, địa phương đang dẫn đầu cả nước về số ca mắc mới, 3.288 F đang điều trị tại bệnh viện.
Trong đó, số trường hợp diễn biến nặng nguy kịch đang tiếp tục tăng với 758 người, cao hơn 9,4% so với trung bình 7 ngày trước.
Số lượng bệnh nhân phải thở oxy mặt nạ, oxy dòng cao, thở máy không xâm.
Tình hình này cũng tương tự tại các điểm nóng còn lại của dịch như Đà Nẵng, Bắc Ninh hay Hải Phòng.
Cụ thể, Đà Nẵng đang điều trị cho 519 bệnh nhân covid mười chín tại các bệnh viện trên địa bàn.
Trong đó số ca diễn biến nặng nguy kịch là 62, tăng tới 79,3% so với trung bình tuần qua.
Tại Bắc Ninh, số người phải điều trị tại bệnh viện là 2.097 trường hợp, 64 ca trong đó diễn biến nặng nguy kịch.
Tăng 3,5% so với 7 ngày trước đó.
Với Hải Phòng, trong 1.160 F đang điều trị tại bệnh viện, có tới 153 ca diễn biến nặng nguy kịch.
Con số này tăng 11,4% so với trung bình tuần trước.
Thành phố cũng đang có một trường hợp phải can thiệp tim phổi nhân tạo ECMO.
Liên quan đến điểm dịch nóng nhất cả nước, trước tình hình dịch Covid-19 vẫn đang diễn biến rất căng thẳng.
Số F mới tiến sát mốc 3 ca một ngày.
Lực lượng điều trị COVID-19 tại Hà Nội gần như trực chiến nguyên quân số trong kỳ nghỉ Tết.
Để đảm bảo công tác y tế dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022, Sở Y tế Hà Nội đã yêu cầu lãnh đạo các đơn vị y tế trực thuộc.
Nghiêm túc triển khai thực hiện đầy đủ các quy định về phòng chống dịch bệnh và đáp ứng công tác y tế dịp Tết.
Theo chỉ đạo của trung ương và thành phố.
Theo đó, Sở Y tế yêu cầu siết chặt kỷ luật, kỷ cương trong công tác phòng chống dịch toàn ngành.
Thực hiện ứng trực 24 trên 24 giờ, có phương án đảm bảo đủ nhân lực, thuốc, vật tư, thiết bị, nhất là máy thở, oxy y tế.
Để tổ chức điều trị người bệnh covid mười chín.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà nhận định, sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, số ca mắc tại thành phố sẽ tăng cao hơn nữa.
Do giao lưu, giao thương của người dân trong dịp Tết sẽ tạo điều kiện cho dịch bùng phát.
Theo bà Hà, ngành y tế đã xây dựng các phương án phòng chống sự lây lan của biến chủng mới.
Trong đó đảm bảo được mục tiêu là giảm tỷ lệ chuyển tầng, giảm tỷ lệ chuyển nặng và tử vong.
Ngành y tế sẵn sàng không có ngày nghỉ lễ Tết để phục vụ người dân trong công tác xét nghiệm tiêm chủng.
Sở Y tế đề nghị các đơn vị quận, huyện đảm bảo tỷ lệ an toàn là mất 95% bệnh nhân điều trị tại nhà.
Chỉ khoảng 5 điều trị tại cơ sở y tế.
Bà Hà khẳng định, những ngày cuối tháng 12 âm lịch tại cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Đặt tại ký túc xá Đại học Thủy Lợi, quận Đống Đa, thay cho cành đào, kẹo mứt là không khí làm việc hối hả bao trùm của lực lượng tuyến đầu.
Là đơn vị thu dung và điều trị F thể nhẹ lớn nhất quận Đống Đa.
Tất cả các bộ phận tại cơ sở này luôn được đặt dưới một sức ép công việc rất lớn.
Hiện cơ sở này đang điều trị cho khoảng 40 f.
Bác sĩ Hoàng Long Hải, trung tâm y tế quận Đống Đa cùng kíp 8 cán bộ y tế khác.
Nhận nhiệm vụ tại khu thu dung này từ ngày 14 tháng 1 và sẽ trực chiến xuyên Tết.
Đây cũng là cái Tết xa nhà đầu tiên của anh từ khi Covid-19 bùng phát.
Sẽ có khoảng 15 cán bộ trực xuyên Tết, trong đó riêng lực lượng y tế có 9 người, bác sĩ Hải thông tin.
Trong những ngày Tết, nhiệm vụ của lực lượng điều trị cũng bận rộn giống như ngày bình thường.
Buổi sáng đi buồng thăm khám và xét nghiệm cho các bệnh nhân.
Buổi trưa làm báo cáo, buổi chiều làm thủ tục giấy ra viện cũng như phát giấy ra viện cho bệnh nhân đủ điều kiện.
Bệnh viện Đa khoa Đức Giang cũng là một trong những cơ sở điều trị f tầng ba.
Tại Hà Nội.
Với việc số lượng bệnh nhân nặng vẫn chưa hạ nhiệt.
Dịp Tết năm nay, bệnh viện vẫn duy trì gần như 100% quân số cho khu điều trị f.
Tiến sĩ Nguyễn Văn Thường, giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đức Giang cho biết.
Trong một tháng trở lại đây, số F được điều trị tại bệnh viện luôn duy trì ở mức 300 ca.
Một nửa trong số đó là các bệnh nhân tầng ba.
Trong dịp Tết này, chúng tôi duy trì quân số trực mỗi ngày tại bệnh viện là 244 người.
Trong đó ở khu bệnh nhân thường là 97 người.
Khu chống dịch giữ nguyên 100% quân số làm việc ban ngày như bình thường là 147 người.
Trực tối là 40 người, tiến sĩ Thường cho hay.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh là cơ sở thu dung điều trị COVID-19 tuyến cuối.
Đây cũng là cơ sở điều trị F nặng, nguy kịch nhất tại miền Bắc từ trước tới nay.
Với việc tình hình dịch tại Hà Nội và một số tỉnh miền Bắc đang rất phức tạp.
Hơn 500 giường ICU tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương thường xuyên trong tình trạng kín chỗ.
Gần một nửa số bệnh nhân đang điều trị phải hỗ trợ hô hấp từ HFNC đến thở máy và ECMO.
Số lượng công việc lớn nên nhiều tuần trở lại đây các y bác sĩ tại bệnh viện không có ngày nghỉ.
Để đảm bảo công tác điều trị sẽ có khoảng 500 cán bộ nhân viên của bệnh viện trực chiến xuyên Tết.
Bác sĩ Đồng Phú Khiêm, Phó trưởng khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương chia sẻ.
Trong đợt Tết này, ít nhất 60 y bác sĩ của khoa sẽ ở lại chăm sóc điều trị bệnh nhân.
Chúng tôi cố gắng hy sinh hạnh phúc của bản thân, gia đình để tập trung 100% sức lực cứu sống bệnh nhân.